Khai đã đi chợ Nại Hiên Đông nhiều lần. Để đảm bảo an toàn, kiểm soát tình trạng lây nhiễm, Trung tâm Y tế quận Sơn Trà tổ chức lấy mẫu bệnh phẩm của những người ở khu vực xung quanh chợ và các tiểu thương. Nhà chức trách cũng phong tỏa chợ Nại Hiên Đông từ 0 giờ ngày 12 tháng 8 để phun hóa chất tiêu độc khử trùng.
Người dân sống quanh khu vực và các tiểu thương tại chợ cũng được lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Đến chiều qua, 670 mẫu bệnh phẩm liên quan đến chợ Nại Hiên Đông đều cho kết quả âm tính.
Ubnd quận Sơn Trà yêu cầu tiểu thương chuẩn bị hàng hóa, đảm bảo an toàn thực phẩm.
Chỉ bán những mặt hàng thiết yếu, thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và các quy định của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng về công tác phòng chống dịch bệnh.
Âu thuyền và cảng cá Thọ Quang tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Là âu thuyền và cảng cá lớn nhất miền Trung, hoạt động bốc xếp, vận chuyển, buôn bán hải sản.
Với sự tham gia của hàng nghìn ngư dân và tiểu thương mỗi ngày.
Nhằm đảm bảo an toàn cho công tác phòng chống dịch tại đây.
Suốt đêm qua, lực lượng y tế đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm dịch COVID-19 trên diện rộng.
Cho toàn bộ người dân hoạt động tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Do việc cập tàu của ngư dân và hoạt động bốc xếp, buôn bán của tiểu thương.
Tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang diễn ra chủ yếu từ 23 giờ đêm đến 4-5 giờ sáng hôm sau.
Bởi vậy, để thuận tiện cho việc tập hợp người dân, bắt đầu từ 22 giờ đêm.
Hơn 40 nhân viên y tế của quận Sơn Trà đã chia ca tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Từ 22 giờ đến 0 giờ.
Chúng tôi sẽ lấy khoảng 300 mẫu xét nghiệm từ 12 giờ.
Trở về 3 giờ sáng chúng tôi sẽ lấy thêm 800 ca nữa.
Từ 3 giờ sáng đến 6 giờ sáng chúng tôi sẽ lấy thêm 1.500 ca nữa.
Tổng cộng là 2.600 ca nhằm rà soát phát hiện những ca lây nhiễm cao trong cộng đồng.
Cảm thấy là nói chung là an tâm, là sức khỏe cho mình và cả gia đình mình nữa.
Cảm thấy yên tâm hơn, chắc chắn hơn cho bản thân mình và gia đình và cộng đồng.
Nhằm đảm bảo an toàn cho việc lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng cho gần 3.000 người.
Ban quản lý cảng cá và âu thuyền Thọ Quang cùng với các lực lượng chức năng đã bố trí xét nghiệm theo nhóm.
Đảm bảo yêu cầu giãn cách. Trước đó, nhiều biện pháp phòng chống dịch cũng đã được triển khai tại đây.
Đưa ra nhiều cái biện pháp để quản lý. Thứ nhất là trong đó là việc tuyên truyền, nhắc nhở.
Khuyến cáo bà con thường xuyên phải đeo khẩu trang, mà rửa tay sát khuẩn và giữ khoảng cách khi vào hoạt động chợ.
Những người nào không đeo khẩu trang và không thực hiện nghiêm các quy định thì chúng tôi không cho vào cảng.
Cái thứ hai là về quản lý kiểm soát người vào cổng thì chúng tôi cấp phát thẻ. Thẻ này đó là có thông tin.
Cá nhân của từng người vào cảng, những người nào mà có thẻ mới được cho vào cảng và những người nào mà.
Không có thẻ và không có cái nhiệm vụ hay cái mục đích lý do chính đáng để vào cảng cá Thọ Quang thì không được vào cảng.
Âu thuyền và cảng cá Thọ Quang thuộc phường Nại Hiên Đông.
Quận Sơn Trà. Trên địa bàn phường đã phát hiện 12 ca nhiễm Covid-19, 115 trường hợp F1, 283 trường hợp F2.
Việc tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cũng như siết chặt những biện pháp phòng chống dịch tại đây là vấn đề cấp thiết.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật, thông tin mới nhất liên quan đến vụ Lê Quốc Tuấn.
Tức Tuấn Khỉ, sinh năm 1987, trú tại huyện Củ Chi, tp hcm.
Dùng súng AK bắn chết 5 người. Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất cáo trạng truy tố 19 bị can trong vụ án này.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn trong lúc đánh bạc tại một vườn nhãn ở xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Lê Quốc Tuấn đã xả súng làm chết 4 người. Sau khi gây án, Tuấn cướp xe máy cùng số tiền 802 triệu đồng.
Trong lúc trốn chạy, Tuấn cướp thêm hai xe máy, bắn chết thêm một người và làm bị thương hai người.
Đến tối 13 dạng sáng ngày 14 tháng 2, Tuấn chống trả nên bị lực lượng chức năng tiêu diệt.
Hành vi của Tuấn đủ yếu tố cấu thành tội giết người, cướp tài sản, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tuy nhiên, trong quá trình bỏ trốn, Tuấn đã chống trả khi bị vây bắt nên công an thành phố đã nổ súng tiêu diệt.
Vì vậy cơ quan cảnh sát điều tra đình chỉ điều tra đối với Tuấn.
Quá trình bỏ trốn của Tuấn đã nhận được sự giúp sức của nhiều đối tượng.
Cáo trạng truy tố 19 bị can về các tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Về trách nhiệm dân sự, gia đình các nạn nhân có đơn yêu cầu bồi thường hơn 2,2 tỷ đồng.
Trong đó có một nạn nhân yêu cầu bồi thường 1,6 tỷ đồng.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã chuyển cáo trạng và toàn bộ hồ sơ sang tòa án để lên lịch xét xử vụ án đáng chú ý này.
Ba đối tượng là lái xe và vụ xe của nhà xe Thủy Hồng ở xã Vĩnh Trân, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Đã bị công an huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định tạm giữ hình sự về hành vi cướp tài sản trên xe khách.
Ngày năm tháng 8, Công an huyện Bình Xuyên nhận được đơn trình báo của vợ chồng anh Giảng A Pủa và chị Lý Thị Mình.
Cùng ở xã Mường Thải, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La, bị các đối tượng trên xe khách biển kiểm soát 19B 11075.
Đánh đập cướp tài sản với số tiền khai báo là 10 triệu đồng.
Ngay sau khi nhận được trình báo, công an huyện Bình Xuyên đã nhanh chóng xác minh ba đối tượng gây án.
Gồm Đỗ Mạnh Tuấn sinh năm 1992, Bùi Đăng Khanh sinh năm 1996 và Đỗ Quang Thái sinh năm 1992.
Cùng chú tại huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Do thiếu tiền tiêu xài, cả ba đã có hành vi điều khiển xe không theo tuyến đăng ký.
Tự ý thu giá vé cao hơn so với quy định, chèn ép khách hàng, nếu khách hàng phản kháng sẽ dùng vũ lực để đe dọa.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có.
Những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.